Cơ quan điều tra công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đang hoàn tất hồ sơ để xử lý 4 đối tượng trong một đường dây môi giới mại dâm, chứa chấp và bán dâm trên địa bàn.
Trước đó vào đêm ngày 11 tháng 8, lực lượng công an kiểm tra khách sạn Kim Xuân số 323 đường Hồng Bàng thì phát hiện hai cặp nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Qua đấu tranh khai thác, Nguyễn Thị Ngọc Lan và Phan Thị Hương khai nhận hành vi bán dâm, đồng thời khai ra Ngô Văn Vĩnh là người môi giới mại dâm và Nguyễn Hoàng Tâm là người chứa mại dâm.
Mở rộng điều tra, công an còn phát hiện Ngô Văn Vĩnh từng bị Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xử phạt 3 năm tù giam về hành vi môi giới mại dâm, còn hai gái mại dâm là Lan và Hương nghiện ma túy nhiều năm.